Tiếp tục với các tin tức quốc tế, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry đã gặp điều phối viên cấp cao về nhân đạo và tái thiết của Liên Hợp Quốc tại dải Gaza, bà Sigrid Kaag, để thảo luận tình hình nhân đạo ở dải đất này.
Tại cuộc gặp, hai bên đã đề cập đến tình hình nhân đạo đang hết sức nghiêm trọng ở Gaza, tập trung đánh giá sự suy giảm hoạt động của các tổ chức nhân đạo và dịch vụ trong khu vực.
Hai bên nhấn mạnh sự cần thiết phải tăng cường dòng viện trợ nhân đạo đến Gaza, hỗ trợ hoạt động liên tục của các cơ sở dịch vụ, bệnh viện và cơ quan cứu trợ để đáp ứng nhu cầu cấp thiết của người dân Palestine.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của bà Kha tới khu vực kể từ khi được bổ nhiệm làm điều phối viên cấp cao về nhân đạo và tái thiết tại dải Gaza vào cuối tháng 12 năm 2000.
Cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Italia xác nhận nước này sẽ đón nhận 100 trẻ em Palestine bị thương đến điều trị.
trong khi đó israel cho biết chuyến hàng viện trợ nhân đạo đến gaza sẽ đón nhận một trăm linh trẻ em palestine bị thương đến điều trị
Tại Gaza trong ngày 17 tháng 1 theo một thỏa thuận vận chuyển dược phẩm và hàng cứu trợ do Qatar làm trung gian.